Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý nghiêm đối với các bị can và những người có liên quan theo đúng quy định của pháp luật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Lê Văn Kha, 67 tuổi.
Trú tại huyện An Minh về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Huỳnh Mỹ Hiệp, 50 tuổi.
Thường trú tại xã Hưng Yên, huyện An Biên và cũng là người chung sống cùng với hung thủ.
Theo lời khai của Kha tại cơ quan công an, Kha và bà Hiệp đã bắt đầu mối quan hệ tình cảm.
Kể từ năm 2015 và sống chung cùng nhau.
Án mạng xảy ra bắt nguồn từ việc vào chiều tối ngày 6 tháng 2.
Kha nghe trộm bà Hiệp nói chuyện điện thoại với một người đàn ông lạ nên nổi cơn ghen tra hỏi.
Giữa hai người đã nảy sinh mâu thuẫn cãi lộn.
Đến sáng hôm sau, nhớ lại chuyện cãi nhau với bà Hiệp đêm qua và cho rằng bà Hiệp đã phản bội.
Nên Kha lấy dao dùng tay ôm từ phía sau và đâm hai nhát vào cổ khiến bà Hiệp tử vong tại chỗ.
Sau một ngày gây án bỏ trốn, Kha đến cơ quan công an đầu thú.
Tiếp tục thông tin về vụ nổ nghiêm trọng khiến 4 người bị thương xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk.
Hiện công an huyện Ea Súp đang tiến hành bảo vệ hiện trường và tích cực điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Theo đó, vào khoảng 11 h ngày 22 tháng 2, tại nhà anh Tô Mạnh Tường sinh năm 1993.
Trú tại thôn 3 xã Yatomot đã phát hiện một tiếng nổ lớn làm bốn người bị thương.
Các nạn nhân bị thương là Tô Mạnh Tường, Bùi Thị Phúc, Tô Thị Hằng và Vi Việt Quang.
Trong đó hai nạn nhân bị thương nặng là Tô Mạnh Tường và Vi Việt Quang.
Được chuyển đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh.
Hai nạn nhân còn lại được cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Ea Súp.
Trong đó bệnh nhân Vi Việt Quang bị cụt hai tay và đa chấn thương.
Bệnh nhân Tô Mạnh Tường bị cụt tay trái cùng nhiều vết thương ở vùng mặt, cổ và chân.
Hiện hai bệnh nhân đang được điều trị tại phòng hồi sức tích cực và dần hồi phục các chỉ số sinh tồn.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân.
Hôm qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tại tp Hồ Chí Minh cho biết.
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an tại tp hcm phối hợp với công an xã Hồ Thị Kỷ.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã bắt đối tượng Danh Tiến, 27 tuổi, quê tỉnh Sóc Trăng.
Tiến chính là người liên quan đến vụ chém bác sĩ Chiêm Quốc Thái.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, tp Hcm vào ngày 28 tháng 3 năm 2000.
Trước đó vào ngày 28 tháng 3 năm 2018, ông Thái bị nhóm người trong đó có Tiến.
Dùng dao truy sát ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Sau thời gian điều tra, công an đã bắt 6 người có liên quan.
Đến ngày 19 tháng 7 năm 2018, Tiến bị khởi tố.
Công an tp Hồ Chí Minh sau đó đã ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Đến ngày hôm qua, trinh sát phát hiện Tiến bỏ trốn về quê vợ ở xã Hồ Thị Kỷ.
Huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau nên đã khống chế bắt giữ.
Bước đầu, Tiến khai cùng với bốn người là Ngôn, Tuấn, Sáng và một người phụ nữ.
Đã chém bác sĩ Chiêm Quốc Thái ở quận 1. Sau đó Tiến được chia 30 triệu đồng.
Được biết, Tiến từng có một tiền án về đồng phạm giết người xảy ra tại tỉnh Sóc Trăng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang di lý và bàn giao Tiến cho Công an tp Hồ Chí Minh xử lý.
Vào khoảng 11 h 30 phút trưa ngày hôm qua, tại căn biệt thự liền kề được cho thuê bán hàng.
Ở khu đô thị Văn Khê, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, một nam thanh niên có biểu hiện ngáo đá.
Đã khống chế hai cô gái trong phòng. Lực lượng công an đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ để giải cứu.
Nam thanh niên khoảng 37 tuổi, quê ở tỉnh Thái Bình.
Căn phòng nam thanh niên cố thủ là đối tượng thuê để ở.
Những ngày trước, nam thanh niên vẫn xuống bưng bê cho quán bún cá bình thường.
Một số nhân chứng cho biết là đối tượng đã cố thủ ở trong nhà và khống chế hai cô gái.
Nhận được tin báo, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an đã có mặt để thuyết phục đối tượng.
Đồng thời tiếp cận ngôi nhà bằng nhiều đường khác nhau.
Tuy nhiên, đối tượng vẫn không hợp tác với cơ quan chức năng.
Và sau khoảng 3 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã khống chế thành công đối tượng.
Với những chuyến mua bán vận chuyển ma túy vô cùng lớn.
Đáng chú ý, những toán tội phạm này còn trang bị vũ trang để chống lại lực lượng chức năng.
Khiến cho cuộc chiến này trên địa bàn tỉnh Sơn La diễn ra hết sức khốc liệt.
Qua công tác phối hợp nắm tình hình cho thấy là nguồn ma túy chủ yếu từ biên giới nước bạn Lào thẩm lậu vào.
Từ đây, nhiều phương án, kế hoạch hợp tác với nước bạn Lào trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Đã được ban hành và đạt được nhiều kết quả tích cực. Với 250 km đường biên giới tiếp giáp với nước bạn Lào, cách một trong những trung tâm ma túy lớn nhất thế giới là Tam Giác Vàng chỉ khoảng 500 km, khu vực Sơn La được coi là một.